Học lại lớp 8. Số người trẻ sử dụng ma túy tăng lên mỗi năm, chủ yếu là sự xâm nhập của ma túy tổng hợp dưới nhiều hình thức bởi chúng dễ sử dụng. Người sử dụng ma túy tổng hợp những năm gần đây càng ngày càng tăng, mà đặc biệt là trong đó thì cái nhóm tuổi vị thành niên ấy, chúng tôi theo dõi thì càng những năm gần đây thì cái tỷ lệ nó càng tăng hơn. Như hiện tại thì chúng tôi thống kê nó.

Khi bắt quả tang 14 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra, 14 đối tượng đều trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Có địa chỉ cư trú tại nhiều phường trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Trong đó có một số đối tượng từ địa phương khác đến và cùng nhau thuê nhà trọ mua ma túy về sử dụng.
Thời gian qua thì lực lượng cảnh sát ma túy phối kết hợp với phòng cảnh sát ma túy.
Và công an các xã phường đấu tranh triệt xóa tổng số là.
10 điểm ma túy ở trên địa bàn của thị xã.
Trong đó thì có nhiều điểm là các đối tượng lợi dụng cái nhà trọ lưu trú.
Để chúng hoạt động mua bán ma túy, rồi tổ chức sử dụng ma túy.
Đặc biệt là cũng đã phối hợp với phòng cảnh sát ma túy triệt xóa hai điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ở cơ sở kinh doanh karaoke.
Thì qua những cái hoạt động đó thì cũng tạo được cái hiệu ứng tích cực trong nhân dân.
Về công tác là tham gia đấu tranh tố giác tội phạm liên quan đến tội phạm về ma túy.
Và cũng được sự đồng tình ủng hộ của người dân cung cấp nhiều thông tin.
Để cơ quan điều tra tiến hành đấu tranh triệt xóa những cái vụ vi phạm tệ nạn xã hội liên quan về ma túy.
Đa số những em sử dụng ma túy thuộc những thành phần bất hảo, đua đòi.
Với những hậu quả nghiêm trọng để lại đằng sau việc sử dụng ma túy, nhất là ma túy tổng hợp.
Thì những thanh thiếu niên hãy chọn cho mình lối sống sinh hoạt lành mạnh, bổ ích.
Hơn ai hết, chính cha mẹ là mái ấm chở che, giúp con mình nhận diện, tránh xa những cạm bẫy.
Định hướng cho con biết cách ứng xử, có lối sống tốt, suy nghĩ tích cực, biết bảo vệ mình trước những cạm bẫy.
Sống có ích.
Gia đình và xã hội.